Sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Moon Jae-in đã tiến hành hội đàm, khẳng định quyết tâm thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Trong không khí hữu nghị, chân thành và cởi mở, hai vị nguyên thủ đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước.
Đi sâu trao đổi về phương hướng và biện pháp tăng cường quan hệ hai nước và các vấn đề khu vực quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Sau hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai bên.
Gặp gỡ các phóng viên Việt Nam và quốc tế, thông báo về kết quả tốt đẹp của buổi hội đàm.
Thay mặt Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hoan nghênh Tổng thống Moon Jae-in và đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với Hàn Quốc.
Tôi tin tưởng với quyết tâm của lãnh đạo và nhân dân hai nước, nỗ lực chung của các bộ ngành địa phương hai bên.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục phát triển ổn định.
Đi vào chiều sâu vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Về phần mình, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in chân thành cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho cá nhân Tổng thống và đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc sự đón tiếp trọng thị.
Thân tình và chú đáo, khẳng định Hàn Quốc coi trọng phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Việt Nam.
Nhất trí cùng Việt Nam không ngừng nỗ lực.
Mở rộng và đưa các lĩnh vực hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu. Yes, I do find harm. 주님께서는.
Việt Nam là đối tác hợp tác trọng tâm của Hàn Quốc và ngược lại, Hàn Quốc cũng là đối tác hợp tác trọng điểm của Việt Nam.
Trong chính sách hướng Nam mới mà chính phủ Hàn Quốc đang tiến hành, Việt Nam cũng là một quốc gia quan trọng nhất trong chính sách đó.
Thông qua cuộc gặp gỡ cấp cao ngày hôm nay, hai nước đã thể hiện được tình hữu nghị sâu sắc.
Và cùng thống nhất sẽ nỗ lực để đẩy mạnh hợp tác vì sự phát triển phồn vinh của hai dân tộc.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in trân trọng mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm cấp nhà nước tới Hàn Quốc.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.
Cùng ngày tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Thủ tướng Moon Jae-in đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, hai nhà lãnh đạo cũng đã khẳng định coi trọng phát triển và không ngừng hợp tác.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Chính phủ hai nước tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trên các lĩnh vực.
Tạo dựng nền tảng chính trị, kinh tế và xã hội vững chắc và sớm nâng lên tầm cao mới trong thời gian tới.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Tổng thống Moon Jae-in đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã khẳng định quan hệ hợp tác hai nước đang phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Đạt nhiều thành tựu trong suốt 25 năm qua trên tinh thần đối tác hợp tác chiến lược, tin cậy lẫn nhau.
Hai bên cũng khẳng định tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước đầu tư kinh tế và hợp tác.
Hỗ trợ, chia sẻ thông tin để thực hiện các mục tiêu kinh tế, chính trị, xã hội và trên các diễn đàn đa phương quốc tế.
Đưa quan hệ hai nước ngày càng đi vào chiều sâu vì lợi ích nhân dân hai nước.
Vì hòa bình và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày, Thủ tướng Hàn Quốc Moon Jae-in cũng đã có cuộc gặp thân mật với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Theo đó, hai bên bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Đôn đốc và thúc đẩy chính phủ hai nước triển khai các thỏa thuận đã ký kết.
Tăng cường phối hợp ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Đóng góp tích cực vào gìn giữ hòa bình, an ninh, ổn định của khu vực và thế giới.
Nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 62.
Năm ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Mươi năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Bộ Công an đã tổ chức tuyên dương trao giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu năm 2017.
Và vào sáng nay, đoàn đại biểu thanh niên công an tiêu biểu năm 2017 đã đến đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Thành phố Hà Nội và báo công dân Bác tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, trước anh linh của người, đoàn đại biểu thanh niên công an tiêu biểu.
Đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn, quyết tâm thực hiện nghiêm túc 6 điều dạy của Người.
Thực hiện sứ mệnh bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, dù trong bất cứ tình huống nào.
Dù khó khăn gian khổ đến đâu cũng luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, giữ vững và phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng.
Vững vàng bản lĩnh chính trị, trong sáng về phẩm chất đạo đức, thường xuyên nêu cao ý thức phục vụ nhân dân.
Tận tụy với công việc, đoàn kết, thương yêu giúp đỡ đồng đội, dũng cảm, mưu trí, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng hy sinh vì an ninh trật tự của Tổ quốc, vì cuộc sống yên vui và hạnh phúc của nhân dân.
Trước đó đoàn đã tới đặt hoa, dâng hương, tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
vì hạnh phúc của nhân dân tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Và chỉ cách đây ít giờ đồng hồ thì chương trình tuyên dương trao giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu năm 2000.
Đã được tổ chức trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Nguyễn Ngọc Lương, Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Gương mặt tiêu biểu được vinh danh là những đoàn viên thanh niên mưu trí dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sẵn sàng sông pha trên những trận tuyến ác liệt nhất, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Là những phóng viên, vận động viên tiêu biểu, sinh viên tốt nghiệp thủ khoa, là những hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Nhiều năm liền được công nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua và được tặng nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước.
Chính phủ, Bộ Công an, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đồng chí Nguyễn Ngọc Lương, Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã trao tặng biểu trưng và chứng nhận.
Cho 20 đồng chí đạt giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định các cá nhân được vinh danh là những bông hoa chiến công đẹp nhất dâng lên Bác.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu trong thời gian tới, để đáp ứng nhu cầu chiến đấu công tác trong thời kỳ mới.
Lực lượng đoàn viên công an phải tiếp tục phấn đấu, không ngừng rèn luyện và học tập.
Đoàn viên thanh niên công an cần phải nhận thức sâu sắc về vai trò, nhiệm vụ của mình.
Như Bác Hồ đã dạy, nhiệm vụ của thanh niên không phải là hỏi nhà nước của chúng ta cho mình những gì.
Mà phải tự hỏi mình đã làm được gì cho nước nhà, mình phải làm như thế nào cho lợi ích của nước nhà nhiều hơn, mình đã vì lợi ích nước nhà mà hy sinh phấn đấu được chừng nào.
Phải tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, nâng cao ý thức trách nhiệm, không ngừng học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Bác Hồ.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân thực sự.
Là lực lượng nòng cốt xung kích trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chỉ biết còn Đảng là còn mình, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng bày tỏ mong muốn 20 bông hoa thanh niên điển hình sẽ luôn là những đoàn viên mẫu mực.
Tiếp tục nỗ lực học tập, rèn luyện, xứng đáng là những tấm gương sáng để đồng chí, đồng đội noi theo.
Để ngày càng có nhiều tấm gương thanh niên công an tiêu biểu, đóng góp thêm nhiều chiến công, thành tích cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục tăng cường công tác phối hợp, chủ động thực hiện các giải pháp toàn diện nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đó là nhiệm vụ trọng tâm đã được các đơn vị trong cụm thi đua số 10 Bộ Công an thống nhất.
Tại hội nghị ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2018 được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Cụm thi đua.
Số 10 Bộ Công an gồm 5 đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, lãnh đạo các đơn vị thống nhất nội dung phong trào thi đua phải bám sát nhiệm vụ chính trị gắn với tình hình thực tiễn, thực chất và tránh hình thức.
Trong đó, đặc biệt chú trọng việc tham mưu các cấp, các ngành đẩy mạnh công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở trọng điểm về chính trị, kinh tế, văn hóa, các cơ sở nguy hiểm cháy nổ cao, tập trung đông người và khu dân cư, nhà liền kề, nhà mặt phố kết hợp kinh doanh.
Phát triển và duy trì phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy rộng khắp và có chiều sâu với phương châm 4 tại chỗ.
Tiếp tục rà soát, xây dựng, củng cố, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của các đội dân phòng, phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để khi có cháy xảy ra, sự cố sẽ được xử lý kịp thời ngay từ lúc ban đầu. Đồng thời tổ chức công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu, chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Góp phần giảm thiểu thiệt hại do cháy gây ra, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Tuyên Quang, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tuyên Quang.
Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh tổ chức hội thảo nâng cao chất lượng hoạt động nghệ thuật sân khấu trong thời kỳ mới.
Tham dự hội thảo có nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ, Chủ tịch Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam cùng đông đảo các nghệ sĩ.
Những năm qua, hoạt động sân khấu toàn quốc được đánh giá khá sôi động, nhiều vở diễn chất lượng thu hút khán giả đến với sân khấu đông hơn.
Tác động sâu sắc đến phát triển văn hóa, xây dựng văn hóa con người Việt Nam thời kỳ đổi mới.
Qua các cuộc thi, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã tác động tích cực tới dư luận xã hội và nâng cao uy tín nghề nghiệp.
Tạo cơ hội cho các nghệ sĩ đến gần hơn với đồng nghiệp quốc tế.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận, bàn giải pháp nhằm nâng cao chất lượng hoạt động.
Tăng cường tổ chức các liên hoan sân khấu khu vực, chú trọng chất lượng trong tuyển chọn hội viên.
Tích cực tuyên truyền, quảng bá các tác phẩm sân khấu, thường xuyên phối hợp với cơ quan chuyên môn.
Mở các lớp tập huấn, trại sáng tác cho các nghệ sĩ tham gia, quan tâm hơn tới công tác xét tặng danh hiệu nghệ thuật.
Nâng cao chất lượng tác phẩm sân khấu phù hợp với thị hiếu của khán giả hiện nay.
Đường Võ Văn Kiệt, quận 8, tp Hồ Chí Minh trong đêm đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 13 người.
Cho đến nay thì danh tính của 13 nạn nhân xấu số đã được xác định.
Trong khi đó, theo thông tin chính thức từ Sở Y tế Tp Hcm.
Thì tính đến 5 giờ chiều ngày hôm nay, có 91 nạn nhân đã cấp cứu tại các bệnh viện trong thành phố.
Trong đó có 3 ca tiên lượng nguy kịch do bị tổn thương não và suy hô hấp phải thở máy.
Và theo thông tin mới nhất từ bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì một nạn nhân của vụ cháy ở phòng A501 trung cư Carina đã bị tổn thương não.
Sau khi được điều trị tích cực tại bệnh viện.
Đây là một trong những nạn nhân nguy kịch sau vụ cháy.
Hiện tại, mọi sự chú ý của dư luận đều đang hướng đến công tác khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Và hy vọng là những con số về thương vong cũng như thiệt hại về tài sản sẽ không tăng thêm nhiều nữa.
Và trong công điện vừa được ký vào ngày hôm nay.
Thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt Chính phủ gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới các nạn nhân, thân nhân người bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời cho gia đình người bị tử vong và bị thương.
Tập trung khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Xử lý nghiêm vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn, diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên tổ chức kiểm tra giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Đặc biệt là các khu trung cư cao tầng có đông dân cư sinh sống.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Và đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và trường hợp vi phạm nghiêm trọng thì cần phải xem xét.
Truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngay khi có thông tin thì các lực lượng chức năng cùng với người dân.
Đã tích cực tổ chức chữa cháy cứu hộ cho người dân.
Sau khi trực tiếp đến hiện trường, Trung tướng Bùi Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an đã triệu tập làm việc với lãnh đạo các đơn vị.
Trong lực lượng công an có liên quan tới vụ cháy này.
Trung tướng Bùi Văn Thành yêu cầu các đơn vị có liên quan tổng hợp tất cả các thông tin.
Nhanh về tình hình, diễn biến và kết quả điều tra về vụ cháy trung cư Carina.
Để báo cáo Bộ trưởng.
Đồng chí khẳng định đây là vụ việc phức tạp và gây ra mất mát lớn cho người dân.
Yêu cầu lực lượng phòng cháy chữa cháy cần bảo vệ hiện trường.
Tránh gây xáo trộn, làm sai lệch kết luận điều tra. Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị lực lượng phòng cháy.
Chữa cháy làm việc với tất cả các chủ đầu tư, ban quản lý trung cư để trao đổi rút kinh nghiệm.
Và cam kết giao ước đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ tại trung cư.
Vâng, xin được khẳng định đây là vụ việc phức tạp và gây ra mất mát rất lớn cho người dân.
Cho đến thời điểm này thì việc cứu chữa cho các nạn nhân bị thương.
Cũng như khắc phục hậu quả của vụ hỏa hoạn vẫn đang được tập trung tích cực triển khai.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại diễn biến của vụ việc này trong tổng hợp ngay sau đây.
Vào khoảng giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát từ tầng hầm giữ ô tô xe máy.
nằm giữa khu A và B của tòa nhà.
Ngọn lửa bùng phát nhanh khiến nhiều mảng bê tông sụp xuống, khói phủ kín khu vực.
Hàng trăm người bị mắc kẹt bên trong đã chạy lên phía trên cao la hét kêu cứu. Chồng chị sợ là nó cháy ở dưới, nó ngộp. Thì anh chạy ngược lên trên, tính lên trên thì cái phòng của người ta mở, lại bị chạy thẳng vào trong phòng của người ta và không tìm được lối ra. Chị sợ hai đứa nhỏ nhà chị quá nên chị bò xuống dưới và chị dẫn hai đứa nhỏ cứ vậy len len để đi ra lối thoát hiểm, từ từ đi xuống dưới tầng 1. Còn anh thì anh vướng ở trên rồi. Không hề nghe một tiếng báo cháy nào, không hề có một tiếng chuông báo cháy nào, đó mới là vấn đề lớn, khiến cho dân di chuyển xuống rất là chậm.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã huy động phương tiện và trang thiết bị.
Tổ chức chữa cháy từ nhiều hướng, đồng thời tìm kiếm người dân mắc kẹt.
Đưa người dân xuống bằng thang chuyên dụng. Lực lượng cảnh sát phòng cháy huy động 6 đơn vị, 8 đơn vị, 3 4 xe các loại, 205 cán bộ chiến sĩ. Sự cố diễn ra ở tầng hầm, tổng diện.

đưa người dân xuống bằng thang chuyên dụng

Ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong và Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Thành đã được tổ chức.
Cho rằng đây là sự cố đáng tiếc và vô cùng nghiêm trọng.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu các đơn vị chức năng khẩn trương kiểm tra.
Hỗ trợ kịp thời các hộ dân và tiến hành điều tra nguyên nhân xác định vụ cháy.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ các camera và hệ thống dữ liệu của hệ thống chữa cháy tự động và báo cháy.
Đồng thời lấy lời khai những người liên quan, làm việc với ban quản lý và thu thập những hồ sơ nghiệm thu.
Kiểm tra định kỳ về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan tố tụng cũng đang gấp rút hoàn tất khám nghiệm pháp y.
Thiệt hại tính đến thời điểm hiện tại đã có 13 người tử vong, 28 người bị thương.
Cháy 13 xe ô tô, trong đó có 5 xe cháy hoàn toàn, 150 xe máy.
Cũng vào 12 giờ trưa nay, khi lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Thì khói bất ngờ bốc lên nghi ngút từ khu vực tầng hầm block B khiến nhiều người bỏ chạy.
Sự cố được khắc phục ngay sau đó ít phút.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ máy bơm đang hút nước dưới hầm giữ xe.
Để cung cấp tới dư luận những thông tin chính xác và đầy đủ nhất về vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Trong chiều ngày hôm nay, truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đồng chí Thiếu tướng Đoàn Việt Mạnh.
Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chào Thiếu tướng.
Thưa Thiếu tướng, thì là người xuống trực tiếp hiện trường để kiểm tra vụ cháy.
Thì Thiếu tướng có thể cho biết về tình hình vụ cháy hiện nay như thế nào ạ?
Sau khi mà nhận được cái tin báo cháy của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
Thì lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo Cục Phòng cháy cháy cùng với các cái phòng chức năng.
Đã kịp thời đến hiện trường của vụ cháy.
Và có thể nói rằng là trong cái thời gian rất ngắn.
Là sau một tiếng thì đám cháy về cơ bản thì cũng đã được khống chế.
Thế và đến 3 giờ 30 phút thì đám cháy đã được hoàn toàn dập tắt.
Và kết quả thì đã trực tiếp là cứu nạn cứu hộ được 150 người.
Và hướng dẫn thoát nạn cho gần 1.000 người.
Và bảo vệ được là không cho cháy lan.
Sang cái khu vực diện tích của tầng hầm.
Và không cho cháy lan lên các cái khu vực ở phía bên trên của tòa nhà.
Và đã đảm bảo an toàn được cho khu vực chữa xe.
Khoảng 400 xe ô tô cũng như là khoảng 800 xe mô tô các loại. Đấy. Thì.
Nhưng mà ở đây thì cái hậu quả của đám cháy thì cũng rất là.
Đám cháy đã làm chết 13 người và bị thương 28 người.
Thì có thể nói là lực lượng của chúng tôi cũng rất là đau xót.
Và cũng xin được chia sẻ với các cái gia đình của các cái nạn nhân.
Thế và phía lãnh đạo Bộ Công an thì cũng đã có cái chỉ đạo các cái đơn vị chức năng.
Để mà nhanh chóng điều tra nguyên nhân, kết luận sớm của cái vụ cháy này.
Để đảm bảo cho cái công.

Trên thực tế thì có rất nhiều người dân đang sinh sống ở các chung cư, tòa nhà cao tầng.
Thì thiếu tướng có những cái khuyến cáo cho người dân như thế nào?
Đang sinh sống ở các chung cư, tòa nhà cao tầng về phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay thì vấn đề cái an toàn trong các cái khu chung cư, đây là nơi tập trung đông người.
Các cái chủ đầu tư là phải thực hiện rất đúng, rất nghiêm ngặt.
Các cái tiêu chuẩn quy chuẩn về an toàn phòng cháy cháy.
Từ khâu ban đầu, tức là khâu quy hoạch cũng như là khâu thiết kế.
Và phải thiết kế theo đúng cái quy chuẩn tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Một vấn đề đặt ra ở đây tức là phải thực hiện tốt công tác tổ chức.
Công tác phòng cháy chữa cháy cũng như là cứu nạn cứu hộ của cái tòa nhà đó.
Tức là phải xây dựng một cái lực lượng.
Làm nào để đáp ứng với các cái yêu cầu, các cái tình huống, các cái phương án khi mà nó xảy ra.
Tại chỗ là anh có thể xử lý được.
Cũng nhấn mạnh ở đây đó là đối với các cái người dân, các cái cư dân trên các cái tòa nhà.
Thì phải thực hiện rất là nghiêm ngặt các cái nội quy quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy của tòa nhà.
Cũng muốn nhấn mạnh tiếp đó là vấn đề cái trang bị cho mình.
Những cái kiến thức, những cái kỹ năng.
Về phòng ngừa cũng như là sử dụng các trang thiết bị chữa cháy ban đầu cũng là rất là cần thiết.
Cũng mong muốn rằng là lấy cái hợp tác của người dân để làm nào để đảm bảo cái an toàn cho chính mình.
Và cũng là an toàn cho người khác.
Xin cảm ơn Thiếu tướng đã dành thời gian cho cuộc trao đổi vừa rồi.
Thưa quý vị, từ vụ cháy chung cư Carina Plaza thì rất nhiều bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy đã được bộc lộ.
Và vụ việc này cũng đã khiến cho hàng nghìn hộ dân đang sinh sống tại các khu chung cư cao tầng cảm thấy vô cùng lo lắng và bất an.
Điều đáng nói là không chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh, tại thủ đô Hà Nội.
Thời gian vừa qua, hàng loạt các vi phạm trong công tác phòng cháy chữa cháy tại các chung cư cao tầng đã được chỉ ra.
Thế nhưng công tác khắc phục vẫn dậm chân tại chỗ.
Thậm chí nhiều chủ đầu tư vẫn cố tình đưa công trình vào hoạt động và bán căn hộ cho người dân khi chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đây là một công trình điển hình về các sai phạm trong công tác phòng cháy chữa cháy tại Hà Nội.
Dù chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, nhưng chủ đầu tư vẫn đưa.
Tòa nhà vào hoạt động trước sự chây ì của chủ đầu tư.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vào cuộc điều tra làm rõ các sai phạm.
Đến thời điểm sáng nay, ngay khi nghe tin vụ cháy chung cư nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì phía chủ đầu tư mới có những động thái tích cực hơn.
Bên cảnh sát phòng cháy chữa cháy vào kiểm tra thì mình cũng đã định hướng là cái này là cái rất là quan trọng và đưa lên cái biện pháp là khắc phục rất là nhanh, khẩn cấp, nhanh chóng. Đó, tức là bằng mọi biện pháp để mình khắc phục cái này. Một cái lỗi gọi là cũng là cái lỗi thì cũng là lỗi rồi, chứ không phải nó mình không phủ nhận cái lỗi.
Bên mình là bây giờ là đang tìm mọi biện pháp để khắc phục, để đưa hệ thống phòng cháy chữa cháy vào hoạt động.
Hiện tại vẫn còn một số tòa nhà vi phạm chưa được khắc phục do cái khó khăn về kinh tế của chủ đầu tư.
Và đã được đối với các cái tòa nhà này đã được đồng chí Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban thành phố chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra thu thập tài liệu để truy tố theo quy định của pháp luật.
Theo ghi nhận của phóng viên, vụ cháy trung cư xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến nhiều cư dân các trung cư tại Hà Nội cảm thấy bất an, lo lắng.
Và nhiều gia đình đã nghĩ đến giải pháp tự trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Thiết bị thoát nạn nhằm ứng phó với các sự cố tương tự.
Hiện tại là gia đình thì gia đình chưa có một cái thiết bị phòng cháy chữa cháy nào.
Những người dân ở đây thì sáng nay là gặp nhau đã bàn nhau là.
Đi mua những cái thiết bị để tự phòng cho bản thân và cho gia đình.
Đấy là thiết bị như là dây, thang dây, thế rồi là những cái mặt nạ chống độc, thế rồi là bình cứu hỏa.
Chị cũng đọc rồi, chị cũng thấy lo và đang nghĩ là nhà mình ở tầng.
Trong trường hợp mà có sự cố gì thì xử lý như thế nào.
Có thể nói, những vấn đề tồn tại, bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các trung cư đã trở thành câu chuyện biết rồi khổ lắm, nói mãi.
Tuy nhiên.
Vụ cháy khiến 13 người chết và 28 người bị thương vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có lẽ là hồi chuông cảnh tỉnh cho những ai còn tâm lý chủ quan.
Coi thường công tác phòng cháy chữa cháy.
Các lực lượng chức năng vừa bắt giữ một vụ vận chuyển 16 bánh heroin tại Bắc Ninh.
Và một đối tượng vận chuyển 3.600 viên ma túy tổng hợp tại Sơn La.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phối hợp với các đơn vị liên quan phá chuyên án.
bắt quả tàng đối tượng lý thiết thuần sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Ở khu bản Kho, thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng thu giữ 16 bánh ma túy loại heroin trọng lượng năm hai.
Được đối tượng cất giấu trong túi hành lý.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận được một đối tượng ở Điện Biên.
Thuê mang xuống Bắc Ninh để tiêu thụ, nếu chót lọt sẽ trả 160 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập phối hợp với phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La làm nhiệm vụ.
Tại km 103+600 quốc lộ 43 thuộc địa phận tiểu khu 1 trên 5.
Xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Vì Văn Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú quán bản Bó Sập, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3.600 viên ma túy tổng hợp, ba điện thoại di động.
Một xe máy, 4 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Đơn vị đã khởi tố vụ án, hoàn chỉnh hồ sơ.
Chuyển vụ án cho công an tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với 4 bị cáo.
Gồm Trương Quang Hải, Ngô Quốc Vương, Nguyễn Văn Tám và Phan Thanh Nguyên.
Cùng chú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài cá nhân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 2 năm 2017.
Bốn đối tượng nói trên đã bàn bạc với nhau làm giả giấy chứng minh nhân dân.
Và giấy đăng ký xe mô tô giả.
Sau đó chúng mang 14 chiếc xe máy thu mua của các đối tượng trộm cắp ra Bình Định.
Lừa cầm cố tại các tiệm cầm đồ ở thành phố Quy Nhơn, thị xã An Nhơn.
Và huyện Tây Sơn, Hoài Nhơn với tổng số tiền 429 triệu đồng.
Với hành vi này, bốn đối tượng phải nhận mức án tổng cộng là.